Thay vì chỉ trông mong vào hai vụ lúa như trước đây, gia đình bà giờ trồng xen canh nhiều loại cây cho thu nhập cả trăm triệu đồng mỗi năm, dần thoát nghèo, ổn định đời sống. Tôi cũng đã được thay đổi hoàn toàn, làm ăn có hiệu quả thì được giúp đỡ.
do phụ nữ làm chủ thoát nghèo bền vững với phương châm không để chị em nào bị bỏ lại phía sau, góp phần thực hiện tốt các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ.